Thưa quý vị, liên quan đến việc cháu DTNL sinh năm 2012 ở xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Bị người hàng xóm làm chuyện đồi bại khiến dư luận phẫn nộ.
Chiều ngày 17 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra vụ việc.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam đã lên tiếng mạnh mẽ về vụ việc này.
Trước đó, ngày 6 tháng 1 năm 2024, ông A, xã Tam Hiệp, Thanh Trì, bỗng dưng thấy con gái là cháu DTNL có những biểu hiện bất thường.
Bụng của cháu to hơn bình thường. Biết có chuyện chẳng lành, ông đưa con đi kiểm tra thì phát hiện cháu bé đã mang thai được 6 tháng.
Sau khi dò hỏi, ông được L kể đã bị làm chuyện xấu. Ông A cho biết người thực hiện hành vi này là một người hàng xóm gần nhà.
Ông A sau đó đã đưa con gái đến công an xã Tam Hiệp để trình báo sự việc.
Ông Hà Đình Bốn, Phó Chủ tịch Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho biết.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam kịch liệt lên án hành vi của đối tượng đã gây ra tội ác này.
Hội mong muốn đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm minh bởi đây là vụ việc hết sức đau lòng, để lại những hậu quả nặng nề cho chính cháu gái và gia đình cháu.
Ông rất hoan nghênh các cơ quan chức năng, đặc biệt là công an huyện Thanh Trì, đã kịp thời vào cuộc khởi tố vụ án.
Bước đầu điều tra xác định được nghi phạm và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với nghi phạm vụ án.
Ngoài ra, yêu cầu các cơ quan chức năng có thẩm quyền áp dụng các biện pháp cần thiết để trợ giúp về mặt pháp lý, tinh thần, vật chất cho cháu bé.
Giúp cháu sớm ổn định tâm lý để tiếp tục học tập.
Qua sự việc đau lòng này, đại diện Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cũng khuyến cáo để hạn chế tình trạng xâm hại trẻ em.
Những người làm cha làm mẹ cần phải được trang bị kỹ năng để bảo vệ, quan tâm cũng như tìm hiểu khi con trẻ gặp vấn đề về sức khỏe, tâm sinh lý.
Với con trẻ, khi gặp các biểu hiện xâm hại tình dục, các em phải biết vượt lên chính mình, dũng cảm tố giác, ngăn chặn sự việc.
Với người thân, khi phát hiện trẻ có dấu hiệu bị xâm hại, phải nhanh chóng trình báo, tố cáo với cơ quan công an nơi gần nhất.
Tránh tình trạng che giấu hành vi xâm hại tình dục trẻ em vì bất cứ lý do gì.
Thông thường khi các con ở lứa tuổi dậy thì.
Cơ thể bắt đầu phát triển về giới tính, cha mẹ mới nghĩ đến việc con có thể bị xâm hại tình dục.
Nhưng trên thực tế, trẻ em gái có thể bị xâm hại tình dục bất cứ lứa tuổi nào.
Qua vụ việc này, thêm lần nữa, đặt ra hồi chuông cảnh tỉnh đối với các bậc phụ huynh.
Không được chủ quan, lơ là, luôn cẩn trọng với bất cứ ai, ngay cả với những người quen biết.
Tháng 4, đại diện Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra vụ bé gái DTNL sinh năm 2012.
Bị làm chuyện đồi bại.
Theo đó, nghe con gái kể bị người hàng xóm làm chuyện người lớn nhiều lần.
Dẫn đến mang thai, người bố đưa con tới công an trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra quyết định ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với nghi phạm vụ án.
Danh tính kẻ này chưa được công bố.
Ngồi trên chiếc bàn học nhỏ để đầy đồ chơi, cháu NL sinh năm 2012.
Không hiểu chuyện gì sẽ đến với mình trong chưa đầy 24 tiếng nữa.
Cháu chỉ biết căn nhà thường ngày của cháu những ngày gần đây liên tục có người lạ.
Tới hỏi thăm và cho quà.
Nghe câu chuyện, không ai nghĩ cháu bé đáng thương đó vừa trải qua những ngày tháng kinh khủng.
Một bé gái chưa dậy thì nhưng đã mang bụng bầu to vượt mặt.
Cháu bị một đối tượng thực hiện hành vi đồi bại nhiều lần dẫn đến mang thai mà không hề hay biết.
Chị T, cô ruột của cháu NL cho biết hiện cháu đã mang thai được 8 tháng.
Chiều ngày 17 tháng 4, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội sẽ thực hiện ca mổ cho cháu theo chỉ định của bác sĩ.
Chị T chia sẻ, khi gia đình phát hiện, cháu đã mang thai được 3 tháng, nhưng do cơ thể của cháu rất nhỏ nên khó để nhìn ra.
Cầm trên tay những tờ giấy khám bệnh và kết quả siêu âm, anh N.A., cha của cháu NL, kể chuyện trong vẻ mặt thất thần.
Theo anh N.A., từ khi chưa được 1 tuổi, cháu NL đã không có sự chăm sóc của người mẹ khi vợ anh bỏ nhà đi.
Anh N.A một nách gà trống nuôi hai con nhỏ lớn lên từng ngày.
Tôi chỉ nuôi ăn chứ làm sao thay thế được người mẹ, nhất là với cháu NL.
Anh N.A kể, cháu NL rất ngoan, thông minh và nhanh nhẹn.
Trong ngõ nhỏ này, cháu gặp ai cũng lễ phép chào hỏi và giúp đỡ mọi người những việc trong khả năng của mình.
Bi kịch cũng từ đó xảy ra khi nghi phạm là một người đàn ông hàng xóm có mối quan hệ thân thiết với anh N.A.
Lợi dụng lúc anh vắng nhà đã thực hiện hành vi đồi bại với cháu NL tại chính căn nhà nơi mấy cha con sinh sống và tại nhà riêng của đối tượng.
Không giấu nổi nỗi bức xúc, anh LL cho biết gần như chết đứng.
Khi con gái kể lại việc bị đối tượng làm chuyện xấu, anh N.A bức xúc.
Từ khi biết chuyện, tôi không nhìn mặt nó nữa, tôi sợ mình không đủ bình tĩnh khi đối diện với nó, nhất là việc tôi đã từng coi nó như người thân trong gia đình.
Theo anh N.A kể, để vào được nhà anh thực hiện hành vi xấu với con gái anh thì chỉ có duy nhất người đàn ông đó, vì anh và gia đình coi hắn như người nhà.
Anh Noa cho biết thêm, ngay sau khi phát hiện sự việc, gia đình anh đã làm đơn trình báo lên công an xã Tam Hiệp.
Toàn bộ hồ sơ đã được chuyển lên công an huyện Thanh Trì.
Theo anh NL, công an huyện Thanh Trì đã nhiều lần mời cha con anh lên để lấy lời khai.
Và những lời khai đó của cháu đều đồng nhất xác định đối tượng thực hiện hành vi với cháu là người đàn ông hàng xóm.
Nhìn tập giấy siêu âm dày như tập tài liệu, nhiều người ngao ngán hỏi anh N.A chăm sóc cháu như thế nào sau khi biết chuyện.
Giọng người đàn ông từng trải nghẹn ngào, nói chỉ biết trông chờ hết vào bác sĩ và bệnh viện.
Gia đình anh N.A cũng đã có đơn xin nhà trường cho cháu L bảo lưu để sang năm học lại.
Việc cháu đi học với thai nhi đang lớn dần sẽ rất nguy hiểm với một bé gái còn đang mải chơi.
Hơn nữa cũng để tránh bị bạn bè trêu chọc, ảnh hưởng đến tâm lý và tương lai sau này của cháu.
Bà Lê Thị Nguyệt, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Tam Hiệp cho biết, sau khi nắm được thông tin về sự việc,
Hội Liên hiệp Phụ nữ đã cử cán bộ đến động viên thăm hỏi, hỗ trợ gia đình cháu bé.
Bên cạnh đó, theo bà Nguyệt, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Tam Hiệp cũng sẽ đồng hành cùng cháu bé và gia đình trong giai đoạn khó khăn sắp tới.
Trong khi đó, Ủy ban Nhân dân xã Tam Hiệp cũng giao trạm y tế xã thường xuyên cử cán bộ xuống thăm khám, theo dõi tình hình sức khỏe của cháu bé.
Luật sư Nguyễn Ngọc Hùng, trưởng văn phòng luật sư kết nối, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của cháu NL cho biết.
Cháu L hiện nay 12 tuổi, tại thời điểm bị làm chuyện xấu là 11 tuổi hoặc nhỏ hơn.
Như vậy cháu L là trẻ em theo quy định tại Điều 1 Luật Trẻ em năm 2016 cần được bảo vệ.
Đối tượng khiến cho cháu bé có thai là thực hiện với lỗi cố ý trực tiếp.
Nhận thức được tính nguy hiểm cho xã hội thông qua hành vi khách quan, nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi đến cùng.
Không chỉ xâm hại đến sự phát triển bình thường lành mạnh của trẻ em mà còn ảnh hưởng vô cùng tiêu cực đến tâm sinh lý tinh thần của trẻ về lâu về dài.
Đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội, gây phẫn nộ bức xúc, nhức nhối trong dư luận.
Do đó, cơ quan điều tra cần nhanh chóng vào cuộc xác minh, làm rõ đối tượng gây án đối với cháu L để xử lý hình sự.
Đây là hành vi phạm tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, quy định tại khoản 2, điều 142 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Mức phạt tù từ 12 năm đến 20 năm với tình tiết định khung là làm nạn nhân có thai và phạm tội hai lần trở lên.
Có thể thấy, vấn đề trẻ nhỏ gặp những nguy hiểm, bị làm chuyện xấu vẫn đang là một vấn đề nhức nhối.
Trước đó không lâu, tại Lào Cai cũng xảy ra một vụ việc tương tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt tạm giam Ngô Minh Đức, 50 tuổi, về hành vi đồi bại với một nữ sinh sinh năm 2009.
Ngày 14 tháng 4, Công an tỉnh Lào Cai cho biết việc bắt tạm giam Đức được thực hiện sau khi nhận được trình báo của gia đình nữ sinh sinh năm 2009.
Chú xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, về việc bị Đức làm chuyện người lớn dẫn đến mang thai.
Cụ thể, khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 4, Công an xã Thái Niên tiếp nhận đơn trình báo của ông CMK với nội dung gia đình và nhà trường phát hiện con gái ông có thai.
Sau khi gia đình hỏi rõ sự việc thì cháu cho biết đã bị Ngô Minh Đức, trú tại xã Thái Niên, làm chuyện người lớn nhiều lần.
Gia đình ông Ca đề nghị công an điều tra làm rõ, xử lý vụ việc theo quy định.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan điều tra triệu tập Ngô Minh Đức lên làm việc.
Đức đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cụ thể, từ khoảng tháng 2 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, Đức thực hiện hành vi xấu với nữ sinh này tổng cộng 11 lần.
Ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Ngô Minh Đức về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Quy định tại khoản 2 điều 145 Bộ luật hình sự năm 2015 để tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ bé gái sinh năm 2009 ở Cà Mau bị nhiều người làm chuyện xấu.
Tối ngày 15 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố và bắt tạm giam 7 bị can để điều tra về hành vi phạm tội này.
Các bị can gồm Đặng Chí Nguyên, 50 tuổi, Nguyễn Khánh Tiên, 26 tuổi, Trần Văn Tông, 26 tuổi, Nguyễn Khánh Băng, 22.
Lâm Văn Nhớ 21 tuổi, Nguyễn Trọng Nguyễn 20 tuổi, cùng ngụ tại Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Và Lâm Trung Luân, 37 tuổi, ngụ thị trấn Cái Nước, huyện Cái Nước.
Theo điều tra ban đầu, ngày 18 tháng 2, Lâm Trung Luân chở cháu TTNI, sinh năm 2009, ngụ ấp Láng Tường, xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Vào một nhà nghỉ ở ấp Lồ Xè, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước để làm chuyện người lớn.
Qua làm việc với cơ quan công an, Y khai nhận trong quá trình đi chăm bà nội tại bệnh viện Đa khoa Cái Nước khoảng tháng 10 năm 2023, có gặp và quen biết Luân và giữa hai người phát sinh tình cảm.
Sau đó cả hai đã nhiều lần làm chuyện người lớn.
Ngoài ra, Y còn khai, trong khoảng thời gian sinh sống tại nhà bà nội cùng gia đình cô dượng từ năm 2017, thời điểm Y mới 7 tuổi.
Đến nay, y bị 6 bị can trên nhiều lần làm chuyện xấu.
Bị can Đặng Chí Nguyền là chồng, trong khi Tông và Nhớ là con cô ruột nạn nhân. Ba bị can còn lại, hai người là bà con cô cậu ruột và một người là bà con chú bác ruột với bé Y.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tân Hưng Đông, sau khi ly dị.
Cha của Y có vợ khác và hai người có thêm hai người con. Sau một thời gian người vợ kế qua đời nên cha Y đã gửi Y cho ông bà nội nuôi.
Được biết, cha của Y không có việc làm ổn định, gia đình thuộc diện cận nghèo, vừa được địa phương hỗ trợ cho căn nhà tình thương.
Lãnh đạo xã Tân Hưng Đông thông tin thêm, sau khi phát hiện vụ việc, địa phương cùng ngành chức năng đề nghị đưa cháu Y vào Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Cà Mau để chăm sóc, nhưng cha của Y không chịu và đã đón con về nuôi dưỡng.
Liên quan đến vụ việc trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau có văn bản chỉ đạo giao công an tỉnh này chủ trì phối hợp với các đơn vị xác minh làm rõ vụ việc và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy trẻ nhỏ vẫn cần được sự quan tâm hơn nữa, bảo vệ từ người thân và xã hội để tránh các vụ việc đau lòng xảy ra.
Với các hành vi phạm tội của mình, chắc chắn các đối tượng trên sẽ phải chịu bản án nghiêm khắc của pháp luật.